Trong đó thì một số trường hợp bệnh có diễn biến nhanh, nặng và gây biến chứng nguy hiểm.
Theo Bộ Y tế, số ca nhiễm bệnh này có xu hướng tăng trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 và từ tháng 9 đến tháng 12, xuất hiện phổ biến ở trẻ dưới 5 tuổi, trong đó trẻ từ 1 đến 3 tuổi có nguy cơ mắc cao nhất.
Hiện tại chưa có vaccine và thuốc điều trị đặc hiệu cho bệnh. Ngoài tay chân miệng thì số bệnh nhân sốt xuất huyết cũng đang tăng mạnh.